Tại Hà Nam, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức hội nghị đánh giá kết quả 10 năm thực hiện phổ cập giáo dục mầm non cho trẻ em 5 tuổi.
Và sơ kết 2 năm thực hiện đề án phát triển giáo dục mầm non giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Giai đoạn tới, ngành giáo dục và đào tạo và các địa phương sẽ tập trung thực hiện một số nhiệm vụ như rà soát, Và đã vào cuộc đến đâu và đây có thiếu cơ sở vật chất.
Ban hành hệ thống văn bản theo Luật Giáo dục năm 2019, chiến lược phát triển giáo dục giai đoạn
Và tầm nhìn đến năm 2045, đồng thời tạo hành lang pháp lý để nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về giáo dục mầm non.
Bên cạnh đó, tiếp tục đẩy mạnh công tác kiểm tra sắp xếp, phát triển trường lớp mầm non đáp ứng nhu cầu chăm sóc, giáo dục trẻ.
Đặc biệt là tại các khu công nghiệp, khu chế xuất, khu đông dân cư và ban hành cơ chế chính sách để từng bước tuyển dụng đủ số lượng giáo viên.
Nâng cao chất lượng đội ngũ, đáp ứng yêu cầu chăm sóc giáo dục trẻ, đồng thời chuẩn bị các điều kiện cần và đủ.
Để ban hành chương trình giáo dục mầm non mới sau năm 2020, trong đó có đề án phổ cập giáo dục mầm non cho trẻ 4 tuổi.